Quốc chém Chảo Nguyên Tùng gây thương tích dẫn đến tử vong. Tiếp đó Quốc chém Trần Quốc Đạt nhiều nhát gây thương tích 7%, Trần Quốc Đạt chém lại Nguyễn Anh Quốc, tuy nhiên cán mã tấu bị gãy. Hậu quả chưa xảy ra là ngoài mong muốn của Đạt. Hành vi nêu trên của các bị can là nguy hiểm cho xã hội, xâm phạm đến tính mạng, sức khỏe của người khác một cách trái pháp luật, đồng thời gây ảnh hưởng xấu đến tình hình trật tự tại địa phương. Hôm qua ngày 16 tháng 6, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Yên Bái đã khởi tố thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Văn Giang, Giám đốc Bệnh viện Giao thông Vận tải Yên Bái về tội gian lận bảo hiểm y tế.
Ngày 16 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái đã khởi tố thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Văn Giang, sinh năm 1964, trú phường Minh Tân, thành phố Yên Bái, giám đốc bệnh viện Giao thông Yên Bái.
Ngoài ra, cơ quan công an cũng khởi tố bị can, đồng thời ra quyết định áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Đặng Thanh Huệ, sinh năm 1970, trú phường Nguyễn Thái Học, thành phố Yên Bái, trưởng khoa ngoại Bệnh viện Giao thông Yên Bái để điều tra về tội gian lận bảo hiểm y tế.

Công an huyện Bố Trạch nói riêng, Công an tỉnh Quảng Bình nói chung đã và đang tập trung lực lượng, phương tiện để phòng chống dịch, đồng thời nắm chắc địa bàn, đối tượng, đấu tranh không khoan nhượng với các hành vi vi phạm pháp luật nhằm bảo vệ cuộc sống bình yên cho nhân dân. Quý vị vừa theo dõi những tin.